Chiều nay 27 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ.
Để chuẩn bị nội dung cho hội nghị trực tuyến của chính phủ với các địa phương.
Sẽ diễn ra vào ngày 31 tháng 3 tới đây.
Cuộc họp bàn về các nhiệm vụ giải pháp cấp bách về tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, hỗ trợ người lao động, bảo đảm an sinh xã hội.
Và trật tự an toàn xã hội, ứng phó và triển khai kế hoạch sau khi dịch COVID-19 đi qua.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, mọi hoạt động gần như đình trệ.
Sản xuất kinh doanh ảnh hưởng rất lớn.
Tại cuộc họp sẽ thảo luận và cho ý kiến 4 nội dung, đó là tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Giải ngân vốn đầu tư công, an sinh xã hội và an ninh trật tự.
Về sản xuất kinh doanh, Thủ tướng yêu cầu cần có biện pháp mạnh mẽ để vực mọi hoạt động.
Trong đó chú trọng tháo gỡ khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ.
Hiện gần như các tập đoàn, tổng công ty và các doanh nghiệp nhà nước và tư nhân đều ngưng trệ.
Thủ tướng nhấn mạnh hiện chúng ta đang yếu cả cung và cầu trong kinh tế.
Do vậy cần thảo luận thật kỹ để vực dậy khối doanh nghiệp. Chúng ta phải tìm thấy một cái thị trường mới ở trong nước và những thị trường mới, thị trường lớn ở nước ngoài. Trong lúc chúng ta nhiều hiệp định CPTPP và các hiệp định khác.
Đã được ký kết EVFTA vân vân. Đặc biệt cái thị trường nội địa 100 triệu dân Việt Nam phải như thế nào?
Một câu hỏi đặt ra, chúng ta phải có biện pháp để giữ sản xuất kinh doanh.
Còn nếu như không có sản xuất kinh doanh, không giải quyết việc làm thì không thể có tăng trưởng được các ông chí.
Việc giải ngân vốn đầu tư công, đây là việc tồn đọng từ năm ngoái đến năm nay với trên 30 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng đặt câu hỏi làm sao phải giải ngân hết số vốn này.
Coi đây là hình thức quan trọng.
Để giải quyết việc làm, góp phần tăng trưởng và tiêu dùng sản phẩm trong nước.
Trong tháng thứ hai chúng ta thảo luận vấn đề này. Quyết liệt, cụ thể, chế tài mạnh là cái gì? Chứ không phải như mấy lần hội nghị trước là chúng ta nói số biện pháp nhưng mà thực thi còn yếu, và đây là một khuyết điểm trong điều hành của cái hệ thống chúng ta. Vai trò của Bộ trưởng thế nào? Vai trò của Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương, cơ quan chủ đầu tư như thế nào? Phải làm rõ lần này đó.
Về an sinh xã hội, cần phải thảo luận về đời sống việc làm của người dân, đối tượng chính sách.
Người có công và giai cấp công nhân, những nội dung như nghỉ việc, thất nghiệp.
Lương trả không thỏa đáng đang diễn ra, Thủ tướng yêu cầu phải có biện pháp để bảo đảm đời sống cho người dân.
Bộ Tài chính cũng như Ngân hàng Nhà nước phải thống nhất cùng với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Để có biện pháp tốt nhất bảo vệ cho người lao động, người có công.
Bảo đảm an sinh xã hội.
Sau khi dịch Covid-19 diễn ra, nhiều hoạt động sản xuất kinh doanh đình trệ đã kéo theo thất nghiệp của công nhân.
Vì vậy, việc bảo đảm trật tự an toàn xã hội đặt ra với Bộ Công an.
Nội dung này cũng rất quan trọng, do vậy Thủ tướng yêu cầu phải có phương án chuẩn bị sẵn sàng.
Không để xảy ra tình trạng phức tạp khi người dân thất nghiệp gây ra.
Bốn nội dung trên sẽ được đưa ra để bàn thảo tại Hội nghị Chính phủ với các địa phương diễn ra vào ngày 31 tháng 3.
Ngày 1 tháng 4 sẽ thông qua nghị quyết để chính phủ có cơ sở triển khai.

Trong việc vực dậy sản xuất kinh doanh, khắc phục tốt nhất những hậu quả do ảnh hưởng của COVID-19 để xây dựng đất nước phát triển.
Thủ tướng lưu ý không để tình hình xấu và rơi vào thế bị động, nếu không chuẩn bị cẩn thận về tâm thế thì sẽ thất bại.